Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Qatar tại Việt Nam, ông Mohamed Email Ahmedi đến chào xã giao.
Thủ tướng cho rằng tuy xa cách về địa lý nhưng quan hệ hợp tác giữa hai nước hết sức tốt đẹp.
Và mong muốn trong nhiệm kỳ này của đại sứ, quan hệ hai nước sẽ phát triển toàn diện hơn nữa.
Quy mô lớn hơn khi dư địa hợp tác còn nhiều.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn các cấp, đặc biệt là đoàn cấp cao.
Và bày tỏ mong muốn được đón các nhà lãnh đạo cấp cao Qatar sang thăm Việt Nam.
Nhân dịp này, Thủ tướng trân trọng gửi lời mời Thủ tướng Qatar thăm Việt Nam.
Thủ tướng cũng bày tỏ mong muốn đẩy mạnh hợp tác đầu tư, tài chính, thúc đẩy hợp tác với Qatar.
Trong việc đào tạo, tiếp nhận lao động Việt Nam, đồng thời khẳng định Việt Nam hoan nghênh.
Và sẵn sàng tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Qatar đầu tư vào Việt Nam.
Bày tỏ vinh dự lần thứ hai đến chào Thủ tướng, Đại sứ Qatar cho biết.
Thực hiện ý kiến của Thủ tướng từ cuộc gặp lần trước, ông đã tiếp xúc trao đổi với một số bộ ngành.
Cơ quan của Việt Nam để bàn các biện pháp thúc đẩy quan hệ giữa hai nước.
Khẳng định nỗ lực phát triển quan hệ hai nước, Đại sứ Mohamed Email Ahmedi hy vọng.
Có thể nhận được các dự án tiền khả thi của Việt Nam và chuyển về Qatar để nghiên cứu hợp tác đầu tư.
Ông cũng cho biết sẽ tăng số học bổng cho sinh viên Việt Nam sang học tập tại Qatar.